Đêm qua, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an thành phố Hà Nội phối hợp với đội quản lý thị trường số 17, Cục Quản lý thị trường Hà Nội đã phát hiện một kho sang chiết khí N2O, còn gọi là khí cười, tại phường Dịch Vọng, quận Cầu Giấy.
Qua công tác kiểm tra, tổ công tác đã thu giữ số lượng lớn bình khí.
Kho sang chiết khí N2O nằm cuối con ngõ 165 Cầu Giấy.
Vào thời điểm kiểm tra, tại kho có hơn 100 bình khí loại to và nhỏ, trong đó 20 bình còn khí, gần 100 vỏ bình và 3 bình to.
Ngoài ra còn có số lượng lớn quả bóng chưa sử dụng.
Chủ kho hàng này cho biết khí sẽ được sang chiết từ bình to sang các bình nhỏ, sau đó đem đi bán cho các quán karaoke, bar trên địa bàn thành phố Hà Nội.
tìm bán lúc này không bệnh bệnh không có bệnh giải trí
Sử dụng máy khò khò kín cái này vào để làm tem.

chủ kho hàng này cho biết khí và bình khí có nhiều vẻ khác giá cũng bằng cách chúng ta nhìn theo